Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, những ngày này, lượng đường tồn kho.
Mươi năm gắn bó với cây mía, nhưng giờ ông Huệ lại tính bỏ nghề bởi cả 1 hecta mía không thể bán được cho ai.
Tới giờ này mà coi như là nhà vườn chưa có bán được cây mía nào ráo thì coi như là có một số mía đây là hạ nước là có khả năng là đốt bỏ chứ không sử dụng được.
Vụ mía 2017-2018, toàn tỉnh Long An có diện tích khoảng 7.400 hectare.
Đây không phải là lần đầu tiên người dân nếm trải cảnh mía khô héo trên đồng.
Không sống được với cây mía, nhiều người đã phải chuyển đổi sang những cây trồng khác.
Nếu như vụ 2014-2015, diện tích mía cả nước là 305.000 hecta, thì đến niên vụ mía vừa qua, diện tích mía cả nước chỉ còn 219.000 hecta.
Kế hoạch của chúng tôi được phê duyệt là 4.150 héc ta, nhưng tuy nhiên là trong mấy năm gần lại đây thì chưa có năm nào đạt được cái mục tiêu này.
Và cái diện tích mía hiện nay là hàng năm là đều tụt giảm.
Năm sau là bị tụt hơn năm trước.
Người trồng mía gặp khó, nhà máy đường cũng không khá hơn.
Những cỗ máy dỉ xét, dây leo, cỏ dại phủ đầy trụ sở.
Nhà máy đường Hiệp Hòa đã bị bỏ hoang từ vài năm qua.
Hàng trăm công nhân thất nghiệp, bị nợ lương, nợ cả tiền bảo hiểm.
Tất cả anh em, tất cả chị em luôn, kể cả vợ luôn, đều dựa vào công ty này hết.
Công ty này ngưng hoạt động là coi như là.
Tất cả thu nhập là không có gì hết.
Cả vợ cả chồng làm ở đây, bây giờ hai vợ chồng cùng thất nghiệp luôn.
Nếu như năm 2015, cả đồng bằng sông Cửu Long có đến 10 nhà máy đường.
Thì đến nay chỉ còn 6 nhà máy còn đang hoạt động.
Tuy nhiên, các nhà máy này cũng đang trong tình cảnh khó khăn.
Những bao đường chất cao lên tận trần kho, tính đến tháng 3 năm 2015.
Công ty mía đường Cần Thơ đóng trên địa bàn tỉnh Hậu Giang còn tồn đọng khoảng 30.000 tấn đường.
Lý do là các nhà máy bánh kẹo.
Những khách hàng mua đường.
Quan trọng nhất lại đang tạm dừng mua đường để chờ đợi lượng đường nhập khẩu giá rẻ từ Thái Lan.
Họ kỳ vọng là giá đường Thái Lan, nếu thực hiện theo TGA thì họ sẽ mua được giá đường Thái Lan với một cái giá thấp.
Chính vì thế là cái việc tiêu thụ đường của các cái công ty đường cũng như là của công ty đường Cần Thơ những ngày trước Tết thì rất là chậm.
Theo cam kết khi tham gia Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN năm hai nghìn.
Đường cát nhập khẩu vào nước ta sẽ không bị giới hạn về số lượng.
Dù vẫn phải chịu thuế suất 5% nhưng đường Thái Lan với ưu thế giá rẻ sẽ tràn vào nước ta.
Để cạnh tranh, doanh nghiệp mía đường trong nước buộc phải hạ giá thu mua mía nguyên liệu từ người nông dân trong những vụ tới.
Nếu mà năm nay mà nó có thể mà sụt hơn nữa thì hay là hoặc 1.000 thì đeo không nổi.
Vì giờ phân bón đồ cũng mắc, rồi công mình làm cũng mắc.
cuối tháng hai năm hai nghìn mười bảy
Ubnd tỉnh Hậu Giang đã yêu cầu các sở ngành phải có giải pháp hỗ trợ ngành mía đường.
Và giải pháp là mỗi cán bộ, công nhân viên phải mua khoảng 5 kg đường để giúp các nhà máy giải quyết lượng hàng tồn kho.
Nhưng với khoảng 20.000 công chức, viên chức ở Hậu Giang, nếu mỗi người mua 5 kg đường thì cũng chỉ giải quyết được 100 tấn đường.
Con số chẳng là gì so với lượng hàng tồn kho đang lên đến năm trăm ba mươi.
để cứu ngành đường hiệp hội mía đường việt nam đã kiến quyết một thông tin
Hiệp hội Mía đường Việt Nam đã kiến nghị chính phủ kéo dài thời gian xóa bỏ hạn ngạch nhập khẩu đường đến năm 2020, thay vì thực hiện từ đầu năm 2018 như cam kết.
Nhưng theo các chuyên gia kinh tế, kiến nghị này không phù hợp.
Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN có hiệu lực từ năm 2010, nhưng đến năm 2018, tức là sau tới 8 năm, chính phủ mới chính thức dỡ bỏ hạn ngạch nhập khẩu đường.
Tám năm là quãng thời gian không dài nhưng đủ để ngành đường chuẩn bị cho cuộc cạnh tranh với đường ngoại nhập.
Tuy nhiên, ngành mía đường đã bỏ qua khoảng thời gian này.
Vì vậy, chính phủ không thể tiếp tục thực hiện chính sách bảo hộ nếu ngành đường trong nước mãi yếu kém.
Nếu mà chúng ta cứ liên tục nhờ nhà nước can thiệp với là các nước khác về vấn đề bảo hộ cho cái sản phẩm này, bảo hộ sản phẩm kia, ngành kinh tế Việt Nam mình thì người ta cũng sẽ khinh thường Việt Nam.
Theo các chuyên gia kinh tế.
Ngành mía đường trong nước không thể cạnh tranh với đường nhập ngoại vì giá quá cao.
Tại chợ biên giới Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, 1 kg đường nhập ngoại thấp hơn đường trong nước 4.000 đồng.
Đi từ bên Thái Lan đi ngang qua Campuchia, đi khó khăn như thế mà tới biên giới mình thì cũng cái giá mới chỉ có 8.000 đồng một ký.
Trong khi đường của Việt Nam chúng ta mới ra lò từ nhà máy nó đã trên 12 ngàn.
Bây giờ có thể là 12.800 đồng một kilo.
Thì làm sao chúng ta có thể cạnh tranh được?
Theo giáo sư Võ Tòng Xuân, để đường Việt Nam có thể cạnh tranh được về giá cả với đường các nước, nhất thiết phải hạ giá thành sản phẩm, mà đặc biệt là giá đường nguyên liệu.
Tính toán của các chuyên gia cho thấy giá mía nguyên liệu chiếm tới 70 đến 80% giá thành đường, mà giá mía nguyên liệu của nước ta cao hơn các nước dù chứa hàm lượng đường thấp hơn.
Giá mua của các nhà máy đường của người Thái họ thì nếu quy tiền Việt Nam thì là khoảng 700 đồng một ký bình quân.
Trong khi đó thì cái giá thành của ta, người dân sản xuất là trên 700 rồi.
Và nhà máy mua, thu mua thì là để có lợi cho người nông dân, có nghĩa là khoảng 950, thậm chí cả ngàn đồng một ký.
Thì chính từ chỗ này có nghĩa là không thể cạnh tranh được.
Trên những cánh đồng mía, từ miền Bắc cho tới miền Nam, việc làm cỏ, làm đất, bón phân vẫn được thực hiện thủ công như đã tồn tại từ bao đời.
Làm đất, bón phân hay đơn giản như việc tưới tiêu cho mía bằng máy công suất lớn như thế này hiện chưa nhiều người áp dụng.
Với khoảng 33.000 hộ dân trồng mía, nhưng diện tích bình quân chỉ khoảng 0,75 hectare mỗi hộ, khiến cho việc cơ giới hóa trồng mía, tăng năng suất rất khó thực hiện.
Bên cạnh đó, với những tỉnh như Tuyên Quang, đặc điểm địa hình nhiều đồi núi cũng gây khó khăn cho công tác cơ giới hóa.
Sự liên kết giữa các khâu trong liên kết sản xuất vẫn còn yếu, khiến cho chi phí sản xuất đường không giảm được.
Lâu nay chúng ta, các nhà máy vẫn đăng ký hợp đồng với lại các cái hộ nông dân.
Thế mà nếu như vậy thì cứ để các hộ nông dân là đầu mối với các nhà máy thì những cái chi phí phát sinh trung gian.

Nên là bây giờ là phải tổ chức những cái hộ nông dân đó thành các cái hợp tác xã kiểu mới theo luật hợp tác xã.
212. Thế thì lúc bây giờ thì mới có thể là chúng ta mới là tạo ra những cái mối liên kết giữa là doanh nghiệp, hợp tác xã với hộ nông dân được.
Dự kiến những tháng tới, giá đường sẽ còn giảm sâu hơn nữa khi đường giá rẻ từ Thái Lan với tổng sản lượng lên tới 10 triệu tấn tràn vào Việt Nam.
Người trồng mía được dự đoán sẽ còn gặp những thiệt hại lớn hơn khi doanh nghiệp buộc phải hạ giá thu mua.
Hội nhập thì bắt buộc các doanh nghiệp chế biến đường phải mua với một cái giá mía tương đồng với các nước trong khối ASEAN, mà cụ thể là Thái Lan.
Đại diện Hiệp hội Mía đường Việt Nam cũng thừa nhận những yếu kém của ngành mía đường hiện nay.
Đó là giá nguyên liệu cao, đẩy giá đường tăng lên.
Để giải quyết bài toán này, cần phải thành lập các hợp tác xã trồng mía với diện tích hàng trăm hectare.
Những hợp tác xã này sẽ liên kết với các doanh nghiệp cung ứng phân bón.
Giống và bán mía theo hợp đồng đã ký.
Các nhà máy vẫn đăng ký hợp đồng với lại các cái hộ nông dân.
Thế thì mà nếu như vậy thì cứ để các hộ nông dân là đầu mối với các nhà máy thì những cái chi phí phát sinh trung gian rất là lớn.
100 người nông dân hợp lại với nhau thành một cái miếng đất rất lớn.
Chúng ta xóa cái bờ vùng bờ thửa đi.
Nhưng mà diện tích của mỗi người vẫn giữ đó.
Miếng đất lớn này nó sẽ.
Đồng loạt cày bừa, làm rãnh, lên liếp và trồng mía, bón phân, tưới nước.
Tất cả đều đúng theo quy trình hiện đại nhất.
Và mỗi người nông dân theo cái diện tích mới của mình để mà chăm sóc nó.
Làm được như vậy chúng ta sẽ có được cái diện tích.
Luôn luôn có diện tích lớn để trồng mía giống như ở Australia hoặc như ở Brazil.
Con đường hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế toàn cầu, việc tiếp tục bảo trợ ngành mía đường trước sức ép của đường nhập ngoại là không khả thi và trái với những cam kết của chính phủ.
Thay vì tìm kiếm giải pháp bảo trợ hàng hóa, ngành mía đường phải tự thích ứng và tìm giải pháp cạnh tranh với các đối thủ.
Dù hiện tại, việc tái cơ cấu ngành mía đường theo hướng giảm giá thành sản xuất đã là quá muộn.
Nhưng đó lại là giải pháp tạo ra sự phát triển bền vững cho ngành mía đường trong xu thế hội nhập với nền kinh tế thế giới.
Bên cạnh đó, nó cũng gây ra những sức ép mạnh mẽ buộc các ngành sản xuất, kinh doanh, trong đó có ngành mía đường phải thay đổi để tồn tại.
Và chúng tôi cho rằng câu chuyện tái cơ cấu, tổ chức lại chuỗi sản xuất, tăng cường cơ giới hóa, đồng thời phát triển và đa dạng hóa các sản phẩm sau đường.
Là yêu cầu cấp bách không chỉ đối với ngành mía đường mà cũng là bài toán chung cho nhiều lĩnh vực sản xuất khác của nền kinh tế.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Số điện thoại 0243 266 9503 hoặc email donghanhcungdoanhnghiệp@gmail.com.
Chương trình được phát sóng vào 20 h thứ năm hàng tuần, phát lại vào 15 h 45 ngày thứ sáu và 10 h 30 ngày thứ bảy.
Quý vị và các bạn cũng có thể theo dõi chương trình trên trang web nhândântv.vn hoặc kênh YouTube Truyền hình Nhân dân.